Ngày 12 tháng 11, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, một phóng viên đang ngồi trước quán cà phê ở tổ 9, khu phố 1, phường An Phú Đông, quận 12.
Sử dụng laptop thì bất ngờ bị hai đối tượng đi trên một xe máy áp sát giật và chạy mất.
Lần theo định vị ở laptop, 2 ngày sau thì nạn nhân đã phát hiện máy tính của mình đang ở một tiệm cầm đồ trên địa bàn của quận Gò Vấp.
Nạn nhân đã trình báo công an phường An Phú Đông, quận 12 để được giúp đỡ.
Công an quận 12 khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét vụ án và truy bắt các đối tượng.
Chỉ chưa đầy 24 giờ, Công an quận 12 đã rà soát sàng lọc và bắt gọn đối tượng khi chúng đang tụ tập tại một quán cà phê trên địa bàn phường 15 quận Gò Vấp.
Thu giữ hai xe mô tô phương tiện gây án, một laptop tăng vật vụ án.
Qua làm việc, các đối tượng khai tên Nguyễn Công Huân, sinh năm 1992, Nguyễn Quý Thiên Phú, sinh năm 1996 và Nguyễn Anh Quốc, sinh năm 1994.
Cùng ngụ quận Gò Vấp. Tăng vật đã được thu giữ trả lại cho người bị hại.